Cho biết thêm, từ khi xảy ra vụ tai nạn thương tâm khiến hai vợ chồng anh Cụt Văn Sơn tử vong, chính quyền địa phương và rất nhiều các nhà hảo tâm đã đến động viên thăm hỏi gia đình.
Đến thời điểm hiện tại, số tiền ủng hộ cho gia đình vợ chồng anh Cụt Văn Sơn là khoảng 300 triệu đồng.
Được biết, trong chuyến xe khách xảy ra tai nạn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Tại xã Bảo Nam có đến 11 người đi trên xe.
Toàn bộ 11 người đều là người dân tộc Khơ Mú, là hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Trong đó có hai người tử vong là vợ chồng anh Cụt Văn Sơn.
Bốn người khác bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu, 5 người khác may mắn chỉ bị xây xước.
Cảnh của vợ chồng anh Cụt Văn Sơn rất thương tâm, thuộc diện hộ nghèo của xã.
Hai vợ chồng mới hỏi cưới và có con 7 tháng tuổi.
Cả hai vợ chồng từng làm việc thuê tại tỉnh Bình Phước.
Cuối năm 2023, vợ chồng anh Sơn trở về quê nhà tại xã Bảo Nam để ăn Tết Nguyên đán.
Đến ngày 10 tháng 3, hai vợ chồng gửi con lại cho ông bà chăm sóc.
rồi bắt xe vào tỉnh Bình Phước để làm việc.
Trên đường đi, xe khách chở vợ chồng anh Sơn đâm vào đuôi chiếc xe tải dừng đỗ trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Vụ tai nạn khiến hai vợ chồng anh Sơn tử vong, 8 người khác bị thương.
Hiện sức khỏe các nạn nhân đã tiến triển tốt.
Thưa quý vị, nhớ lại ngày xảy ra vụ tai nạn thương tâm.
Nhiều người không khỏi rùng mình với hiện trường đổ nát, tan hoang sau cú va chạm kinh hoàng.
cướp đi mạng sống của đôi vợ chồng trẻ.
Sự ra đi đột ngột của họ không chỉ là nỗi mất mát cho gia đình, người thân.
Mà còn vô tình khiến cho một đứa trẻ bỗng chốc rơi vào cảnh mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Chiều ngày 11 tháng 3, không khí tang thương bao trùm căn nhà sàn cũ nát của vợ chồng anh CVS.
Sinh năm 2004 và chị CTP, sinh năm 2007, ở bản Khe Nạp, xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An.
Hai nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn nghiêm trọng trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
đoạn qua địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế vào tối ngày 10 tháng 3.
Người dân, chính quyền địa phương tập trung động viên, chia buồn giúp gia đình tổ chức an táng.
Cho hai nạn nhân xấu số.
Chiều ngày 11 tháng 3, chuyến xe cứu thương không đồng đã đưa vợ chồng anh S vượt hơn 500 km.
Về đến quê nhà để mai táng theo phong tục địa phương.
Hàng trăm bà con bản làng ra đón trong sự đau đớn, ai cũng khóc thương cho số phận anh S, chị B.
Ông Cụt Văn Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Bảo Nam cho biết, chính quyền địa phương.
Đang phối hợp với các đơn vị chức năng đến động viên thăm hỏi các gia đình nạn nhân.
Trong vụ tai nạn nêu trên.
Theo ông Cụt Văn Thắng.
Vụ tai nạn nói trên đã khiến 11 người trú trên địa bàn xã Bảo Nam thương vong.
Trong đó vợ chồng anh S tử vong, 4 người bị thương phải đi nhập viện cấp cứu.
Hai người bị thương nhẹ, ngoài ra còn có 5 người khác bị xây xước trong vụ tai nạn.
Toàn bộ 11 người trú tại xã Bảo Nam đều là đồng bào Khơ Mú, có hoàn cảnh khó khăn.
Họ là những lao động từ quê vào các tỉnh miền Nam để làm thuê.
Cũng theo ông Thắng thông tin, anh S và chị B mới ăn hỏi.
Chưa tổ chức đám cưới và có con nhỏ 7 tháng.
Cả hai vợ chồng từng làm thuê tại miền Nam.
Cuối năm 2023, vợ chồng anh S về quê đón Tết.
Ngày 10 tháng 3, anh S cùng vợ và nhiều người trong xã lên chuyến xe khách đi vào miền Nam để làm thuê.
Đến tối cùng ngày, khi xe chạy vào đến địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế.
Không may gặp tai nạn khiến vợ chồng anh S tử vong tại chỗ.
Một người thân của anh S cho biết bố mẹ cả hai bên đều nghèo khó.
Không có tiền thuê xe đưa vợ chồng anh S về.
May mắn khi có xe cứu thương không đồng của đoàn thiện nguyện Nghệ An nhận giúp đỡ.
Được biết anh S là con thứ hai trong gia đình, có 6 người con, nhà nghèo lại đông con.
Nên học đến lớp 11, anh nghỉ học vào Kon Tum làm thuê, gửi tiền về phụ giúp bố mẹ nuôi các em ăn học.
Chị B cũng có hoàn cảnh khó khăn.
Hai người quen biết rồi quyết định đến với nhau từ giữa năm 2000.
Họ đang có dự định sẽ tổ chức đám cưới.
Gia đình khó khăn, không có việc làm ổn định.
Nên sau khi sinh con.
Trai được 7 tháng tuổi, vợ chồng anh S quyết định gửi con cho bố mẹ chăm sóc.
Để theo người dân trong bản vào Bình Phước cạo mủ cao su thuê.
Không ai ngờ đây lại là chuyến đi cuối cùng của họ.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn, chính quyền xã Bảo Nam đã đến thăm hỏi.
Động viên các gia đình có người gặp nạn.
Đồng thời chia buồn hỗ trợ bước đầu đến gia đình có hai nạn nhân tử vong.
Trưa ngày 11 tháng 3, lãnh đạo Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế thông tin.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường đã xác định.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn giao thông tối ngày 10 tháng 3.
Tại km 58 trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn đi qua huyện Phong Điền làm hai người thiệt mạng.
Theo đó, tài xế Lê Hoàng Quân điều khiển xe khách 51B 26149 không chú ý quan sát gây tai nạn giao thông.
Tài xế Phan Đình Thành điều khiển xe ô tô tải 75C 01691 khi đỗ xe chiếm một phần đường xe chạy.
Không đặt cảnh báo nguy hiểm theo quy định gây tai nạn giao thông.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Đối với hai tài xế là không có.
Trước đó, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3.
Tại km 58 trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Anh Lê Hoàng Quân sinh năm 1973.
Trú tại xã Đắc Lao, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Điều khiển xe khách 51B26149 chạy theo hướng từ tỉnh Quảng Trị vào thành phố Đà Nẵng.
Khi đến đoạn đường trên đã để đuôi xe phía bên phải.
Va vào phía sau bên trái xe ô tô tải 75C 01691 do anh Phan Đình Thành.
Sinh năm 1986 ở phường An Hòa, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang dừng đỗ bên đường theo hướng cùng chiều do xe bị nổ lốp.
Liên quan đến vụ tai nạn kinh hoàng trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Khiến hai người tử vong và 9 người bị thương.
Trước thông tin khẩn cấp, Thủ tướng Chính phủ vừa ký công điện số 20 CDTTG.
Về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế.
Công điện gửi Bộ trưởng các bộ Công an, Giao thông Vận tải.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế nêu rõ.
Thời gian qua, liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Ngày 23 tháng 1 năm 2024 tại Đà Nẵng, ngày 18 tháng 2 năm 2024 tại Thừa Thiên Huế.
Đặc biệt, vào lúc 19 h 40 phút ngày 10 tháng.
Trên tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn thuộc địa phận xã Phong Sơn.
Huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tiếp tục xảy ra do xe ô tô khách 40 chỗ.
Va chạm với xe tải đang dừng đỗ bên đường. Hậu quả làm 2 người tử vong và 9 người bị thương.
Ba người có thương tích phải điều trị, 6 người không có thương tích.
Chỉ bị chấn động tinh thần và sau đó ra viện ngay.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời thăm hỏi.
Ân cần, chú đáo và chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình các nạn nhân tử vong.
Đồng thời chỉ đạo lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và lực lượng công an tới hiện trường.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh bố trí mọi điều kiện về y tế.
Thuốc men để cứu chữa người bị nạn, hạn chế thấp nhất các tổn thất về người và tài sản của người dân.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên các gia đình.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh trực tiếp chủ trì tổ chức hội nghị với các cơ quan lực lượng chức năng đánh giá nguyên nhân.
Triển khai các giải pháp khắc phục tồn tại, bất cập.
Đồng thời khẩn trương làm rõ vi phạm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Khi liên tiếp để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và công an các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với các tổ chức cá nhân vi phạm quy định gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Và hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông trên các tuyến cao tốc, quốc lộ trọng yếu.
Nhất là các tuyến cao tốc chỉ có hai làn xe và các tuyến cao tốc không có làn dừng khẩn cấp.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân trong việc chưa thực hiện tốt chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công điện số 07 CDTTG ngày 23 tháng 1 năm 2024 và công điện số 14 CDTTG ngày 18 tháng 2 năm 2024.
Dẫn đến tiếp tục xảy ra vụ tai nạn nêu trên.
Thủ tướng giao Ủy ban An toàn giao thông.
Quốc gia chủ trì phối hợp với Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, các cơ quan có liên quan.
Xây dựng chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ để chỉ đạo các giải pháp kiềm chế tai nạn giao thông.
Đường bộ, đường sắt trong thời gian tới, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 25 tháng 3 năm 2024.
Bởi hàng loạt các vụ va chạm đã xảy ra vào trước đó đã cướp đi sinh mạng của biết bao gia đình.
Cướp đi cả ước mơ dang dở của những mảnh đời cơ cực, khốn khó vì miếng cơm manh áo.
Hy vọng rằng cơ quan chức năng sẽ có những phương án khẩn trương khắc phục hậu quả, đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Một lần nữa, xin được chia buồn cùng với các gia đình nạn nhân xấu số trong vụ tai nạn lần này.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.